Cách đây 45 năm, Việt Nam và Nhật Bản đã thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức.
Trải qua gần nửa thế kỷ, quan hệ kinh tế đối ngoại giữa hai nước ngày càng có thêm nhiều những dấu mốc mới với nhiều triển vọng.
Sau đây, xin kính mời quý vị khán giả cùng nhìn lại những dấu mốc quan trọng này.
Lịch sử hợp tác kinh tế giữa Nhật Bản và Việt Nam được in dấu rõ nét tại phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tại thương cảng sầm uất xưa, chùa Cầu chính là một công trình do những thương nhân Nhật Bản xây dựng.
Đến năm 1973, từ khi chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao, đến nay Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Về trao đổi thương mại, từ năm 1999, hai nước đã dành cho nhau thuế suất tối huệ quốc.
Kim ngạch hai chiều năm 2003 đạt 5,9 tỷ đô la Mỹ, nhanh chóng tăng lên đến 33,4 tỷ đô la Mỹ vào năm 2007.
Về đầu tư, Nhật Bản là nước có đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam.
Ở mức 9,11 tỷ đô la năm hai nghìn.
Các nhà đầu tư xứ sở mặt trời mọc càng ngày càng chứng tỏ tầm quan trọng của mình.
Với hàng loạt các dự án lớn như Honda, Canon làm thay đổi bộ mặt kinh tế xã hội của một số địa phương.
Còn về hợp tác giữa hai chính phủ Việt Nam Nhật Bản thể hiện qua vốn viện trợ phát triển chính thức ODA.
Trong 5 năm qua, tính theo năm tài chính Nhật Bản.
Trung bình mỗi năm, Nhật Bản hỗ trợ ODA cho Việt Nam là 160 tỷ yên, tương đương 32.500 tỷ đồng.
theo hình thức vốn vay, 2,3 tỷ yên tương đương 467 tỷ đồng theo hình thức viện trợ không hoàn lại.
Và 8,7 tỷ yên, tương đương 1.760 tỷ đồng, theo hình thức hợp tác kỹ thuật.
Vốn ODA của Nhật Bản đã giúp Việt Nam xây dựng những công trình hạ tầng lớn như cầu Nhật Tân, cầu Vĩnh Tuy, sảnh T2 Nội Bài.
Trong những năm tới, quan hệ kinh tế được hai bên kỳ vọng sẽ tiếp tục phát triển.